Đối với vấn đề nhà ở của công nhân, Thủ tướng cho biết chính phủ sẽ có chính sách ưu đãi để thực hiện xây dựng chung cư, căn hộ riêng dành cho công nhân tại các khu công nghiệp. Trước mắt, các địa phương cần quy hoạch bố trí quỹ đất để xây dựng. Tôi cũng đã có một chủ trương đối với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam về việc là yêu cầu tất cả các địa phương trước hết là quy hoạch đất đai để làm những chung cư, căn hộ cần thiết cho công nhân để giải quyết bớt cái bức xúc công nhân Việt Nam. Và chính phủ sẽ có chính sách về thuế, về hỗ trợ ngân sách cùng với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam để làm cái việc này. Mà trước hết tôi đề nghị với các anh lãnh đạo các địa phương, hôm nay đồng chí bí thư, đồng chí chủ tịch có mặt ở đây đó, phải dành một cái khu vực đất đai, thì không nhất thiết là ngay khu công nghiệp, khu chế xuất hay khu kinh tế, những vị trí đất đai cần thiết để chúng ta quy hoạch phát triển số nhà ở. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tặng 5 suất học bổng.